Thưa quý vị, đặc xá là chủ trương lớn thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và truyền thống nhân đạo nhân văn của Việt Nam đối với những người bị kết án phạt tù.
Đây cũng là niềm vui lớn đối với những phạm nhân đã nhận thức rõ sai lầm, có tinh thần hướng thiện và không ngừng nỗ lực trong quá trình lao động cải tạo.
Ở thời điểm này, trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã hoàn tất công tác chuẩn bị các điều kiện cần thiết cho ngày tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước diễn ra đúng vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Vào trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Nam từ năm 2020 với bản án 48 tháng, quãng thời gian cải tạo trong trại là chuỗi ngày mà anh Trần Chánh Đức day dứt ân hận về lỗi lầm mà mình đã gây ra.
Cùng với sự quan tâm của cán bộ quản giáo, anh Đức đã không ngừng phấn đấu để sửa chữa lỗi lầm.
Sau 30 tháng nỗ lực cải tạo, phần thưởng xứng đáng cho anh là niềm vui khi được đặc xá trước thời hạn 18 tháng 3 ngày. Tôi rất là hạnh phúc. Tôi thành thật cảm ơn Chủ tịch nước và Đảng và Nhà.